Trên rất nhiều tuyến phố của thủ đô Hà Nội hiện nay, nhất là khu vực phố cổ.
Không khó để chúng ta có thể bắt gặp hình ảnh người đi bộ đi dưới lòng đường.
Vì vỉa hè đã bị lấn chiếm.
Và trước thực tế này thì Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội đã đề xuất thành phố.
Lắp thêm 400 camera tại các tuyến vỉa hè để phạt nguội hành vi lấn chiếm lòng đường vỉa hè.
Vậy đề xuất này liệu có khắc phục được những bất cập trong việc trả lại vỉa hè?
Cho người đi bộ hay không?
Sau đây xin mời quý vị cùng gặp gỡ biên tập viên Thanh Tú.
Cùng vị khách mời trong tối nay của chúng ta.
Vâng, cảm ơn biên tập viên Mỹ Linh.
Thưa quý vị và các bạn, đã 2 năm kể từ khi chiến dịch giành lại vỉa hè.
Cho người đi bộ được thực hiện.
Thế nhưng cho đến thời điểm hiện tại thì ở nhiều tuyến phố của Hà Nội.
Vỉa hè vẫn không thuộc về người đi bộ.
Trước thực trạng này thì liệu đề xuất xây dựng phương án trình thành phố?
Lắp đặt camera phạt nguội các vi phạm lòng đường vỉa hè của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Liệu có giải quyết được tình trạng này hay không?
Và chúng ta hãy cùng lắng nghe phân tích.
Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Thị An, đại biểu Quốc hội khóa 13.
Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Lời đầu tiên xin được trân trọng cảm ơn.
Và đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Nhưng trước hết, mời bà cùng quý vị khán giả.
Chúng ta sẽ cùng theo dõi một clip ngắn ngay sau đây.
Sau khi thành phố Hà Nội đồng loạt ra quân xử lý vi phạm về an toàn giao thông.
Lập lại trật tự vỉa hè, lòng đường.
Nhiều tuyến phố trên địa bàn thủ đô.
Đã phong quang sạch sẽ.
những ngày đầu tháng bốn năm hai nghìn mười chín
Trở lại một số tuyến phố từng là tâm điểm.
Trong chiến dịch lấy lại vỉa hè 2 năm trước.
Vỉa hè bị lấn chiếm trở lại một cách công khai.
có những hàng quán có những bãi cửa xe ngoài lấn chiếm vỉa hè

Nhưng mà dần dần thì bây giờ nó lại trở lại hiện trạng trước đấy 2 năm là người dân vẫn lấn chiếm vỉa hè, vẫn có những hàng quán và những có bãi.
Mục tiêu về một Hà Nội đường thông hề thoáng vẫn chỉ là hy vọng.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thị An.
Chúng ta cũng có thể thấy là thành phố đã rất là nhiều lần ra quân.
Để lấy lại lòng đường vỉa hè cho người đi bộ.
Mỗi lần ra quân xong thì đâu nó lại trở lại vào đấy.
vậy cái nguyên liệu
Nguyên nhân của tình trạng này như thế nào?
Đầu tiên phải khẳng định chủ trương của thành phố là hoàn toàn đúng.
Mà cái này là phù hợp với nguyện vọng chính đáng của toàn người dân thủ đô.
Tuy nhiên là chúng ta không làm được thì vấn đề tôi cho rằng.
Một thì thành phố có cái việc là giám sát theo dõi chưa thật là chặt chẽ.
Chưa thật là đến cùng.
Thứ hai là tôi phải nói thật.
Cái chuyện các cái trách nhiệm cụ thể của phường, của địa phương, của quận.
Đã làm chưa tròn trách nhiệm.
Bên cạnh đó thì phải nói thật là bên ấy có ý thức của người dân.
Chính vì cái chuyện chúng ta làm không chặt, ta xử lý không nghiêm minh.
Cuối cùng là lại những người vi phạm lại tiếp tục vi phạm.
Và coi như không có những chế tài để đủ răn đe.
Để làm họ có thể chấm dứt những cái hành vi vi phạm pháp luật.
Đối với lòng đường và vỉa hè.
Thưa quý vị, trước thực trạng tái lấn chiếm vỉa hè lòng đường.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang đề xuất phương án.
Lắp thêm camera để phạt nguội, xử lý các hành vi vi phạm một cách triệt để.
Giới chuyên gia thì cho rằng phương án lắp đặt camera.
Để xử lý phạt nguội của Hà Nội chỉ là giải pháp mang tính chất tình thế.
Vậy còn đối với người dân, họ nghĩ gì về đề xuất này?